Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Pháp Emmanuel Macron, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thủ đô Paris thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Đúng 9 giờ sáng nay theo giờ địa phương, tại Điện Invalides đã diễn ra trọng thể lễ đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đây là chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng, được đánh giá là một cột mốc lịch sử mới trong quan hệ ngoại giao Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Đặc biệt, chuyến thăm diễn ra trong năm 2018, khi hai nước Việt Nam và Pháp kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm ký kết hợp tác chiến lược.
Đây cũng là hoạt động đối ngoại đầu tiên của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng đến Tây Âu trong nhiệm kỳ Đại hội 12 trong năm 2018. Lễ đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.